Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử các bị cáo Tráng A Minh, Trang A Vinh và Lý A Dê đều trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, ba bị cáo đã bị bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép 69 bánh methamphetamine. Hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Các bị can nhận thức được hành vi của mình là vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố ý thực hiện.
Tại phiên tòa, trên cơ sở đánh giá toàn diện tính chất, mức độ hành vi phạm tội, nhân thân của các bị cáo cũng như các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo Tráng A Minh, Trang A Vinh và Lý A Dê hình phạt cao nhất là tử hình, đảm bảo việc răn đe giáo dục phòng ngừa tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ.
Đối tượng Lê Phước Thành quê tại tỉnh An Giang để điều tra làm rõ về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 23 tháng 9, Thành bị phát hiện khi đang tàng trữ ma túy trên đoạn đường Thuận Giao 24, khu phố Hòa Lân 2, phường Thuận Giao, thành phố Thuận An.
Tăng vật thu giữ là 5.400 viên thuốc lắc có trọng lượng hơn 2,1 kg cùng nhiều tăng vật khác.
Đối tượng đã ngụy trang ma túy trong các gói đựng bánh kẹo mang các nhãn hiệu nước ngoài chưa qua sử dụng.
Và gửi qua đường biêu kiện hàng hóa vận chuyển về Việt Nam.
Qua làm việc ban đầu, đối tượng Lê Phước Thành khai nhận số ma túy trên có nguồn gốc từ nước ngoài nhập về Việt Nam để tiêu thụ trong nước.
Thưa quý vị, mặc dù bão số 4 là cơn bão mạnh, đi nhanh, thời gian đổ bộ vào đất liền vào ban đêm.
Song cả hệ thống chính trị và các lực lượng và người dân vào cuộc đồng bộ.
Chính vì vậy đã giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
cụ thể tính đến mười bảy h ba mươi
Giờ ngày hôm nay, bão số 4 khiến 16 người bị thương, 76 nhà bị sập, 2.601 nhà bị hư hại tốc mái.
Điểm trường bị ảnh hưởng, 66 hectare lúa, hơn 560 hectare hoa màu bị ngập, 4.862 cây xanh gãy đổ.
Một ghe và bốn tàu nhỏ bị hư hại, chìm tại khu neo đậu, bốn con gia súc, 720 con gia cầm bị chết và cuốn trôi.
Về giao thông có 37 vị trí sạt lở tại các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 49B.
Một số tuyến đường giao thông địa phương và 4 cầu treo.
Tạm bị cuốn trôi, 10.510 trạm biến áp mất điện tạm thời, dự kiến đóng điện trở lại vào trước tối nay ngày 28 tháng 9.
Liên quan đến vụ Việt Á, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan tỉnh Hòa Bình quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Kiều Đình Vì, giám đốc CDC Hòa Bình bằng hình thức cảnh cáo.
Sau khi xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và căn cứ vào các quy định của Đảng.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối đã quyết định thi hành kỷ luật.
Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hòa Bình bằng hình thức khiển trách.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cũng quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Kiều Đình Vì.
Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và ông Bùi Thanh Tuyền, Phó Bí thư Chi bộ Phòng Tài chính Kế toán.
Phòng kế hoạch nghiệp vụ bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Ngô Thị Phượng, Phó Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Ủy ban kiểm tra nhận thấy vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Tòa án nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Hà Văn Lâm.
Trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 25 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Bảo Dương đến thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn.
Tìm bà Bùi Thị Bích Phượng, thấy cửa khóa nên Dương dùng chân đạp để phá cửa sau đó bỏ đi.
Lúc này Hà Văn Lâm sống cùng với nhà bà Phượng thấy cửa nhà bị phá hỏng nên điện thoại trình báo công an.
Dạng sáng ngày hôm sau, Dương biết Lâm báo công an nên lấy búa tìm đến để đe dọa.
Tại đây giữa hai người đã xảy ra xô xát, Lâm đã dùng dao chém nhiều nhát vào người Dương gây thương tích 35%.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hà Văn Lâm 6 năm tù về tội giết người.
Tại Bình Định, Công an huyện Tây Sơn cho biết vừa bắt giữ đối tượng truy nã nguy hiểm Trần Đình Lạc.
Trú tại huyện Tây Sơn, theo quyết định truy nã vào ngày 15 tháng 8 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Về tội cố gây thương tích.
Trước đó xuất phát từ mâu thuẫn cá nhân với Trần Văn Hùng chú cùng địa phương.
Nên Lạc đã thuê các đối tượng Nguyễn Văn Tình, Nguyễn Ngọc Nguyên và Nguyễn Anh Tuấn cùng chú tại tỉnh Khánh Hòa 10 triệu đồng.
Để tìm Hùng đánh trả thù.
Sau khi phát hiện Hùng đang ngồi tại một quán cà phê trên địa bàn huyện Tây Sơn.
Các đối tượng dùng dao đâm liên tiếp khiến cho nạn nhân bị thương.
Ba đối tượng trên sau đó đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Riêng đối tượng Trần Đình Lạc bỏ trốn và bị truy nã cho đến ngày bị bắt.
Công an huyện Đông Anh, tp Hà Nội cho biết đơn vị đã bắt giữ khẩn cấp đối với 7 trong số 20 thanh niên.
Mang theo hung khí gây dối trật tự công cộng.
Đặc biệt trong đó có kẻ chống thi hành công vụ, tấn công lực lượng công an trong quá trình truy bắt.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có phản ánh ngay sau đây.

các cán bộ công an huyện đông anh bị thương
Thấp nhất thiệt hại do bão gây ra. Tổng kết cuộc họp, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương khen ngợi các tỉnh thành phố, các cơ quan khí tượng thủy văn, công an, quân đội, báo chí chủ động vào cuộc tích cực, quyết liệt phòng chống bão số 4, nhờ đó giảm thiểu mức thấp nhất về người, tài sản của nhân dân.
Đồng thời, Thủ tướng Chính phủ chia sẻ mất mát khó khăn đối với những người gia đình có người bị thương, bị thiệt hại về tài sản do bão.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khắc phục, hỗ trợ kịp.
Đối với các thiệt hại, nhanh chóng ổn định đời sống, sản xuất, kịp thời tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các gia đình có người bị thương, thiệt hại về vật chất do bão.
Người đứng đầu chính phủ lưu ý tạo điều kiện tốt nhất để học sinh sớm trở lại trường học, tuyệt đối không để bất cứ người dân nào phải chịu đói, rét, không có chỗ ở, không để bùng phát dịch bệnh sau bão lũ.
Cũng theo Thủ tướng Phạm Minh Chính, phải xây dựng các kịch bản, phương án để khi xảy ra chủ động ứng phó.
Lãnh đạo, chỉ đạo phải quyết liệt, tích cực, hiệu quả, bám sát tình hình ngay từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở.
Thông tin hướng dẫn phải kịp thời, thông suốt, toàn diện, đầy đủ đến các cấp ủy Đảng, chính quyền, người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh, người dân phải luôn luôn đề cao tinh thần cảnh giác, không hoang mang lo sợ mà phải bình tĩnh, tự tin, tự lực, tự cường, đoàn kết để chủ động phòng chống bão dưới sự lãnh đạo của Đảng và chính quyền các cấp.
Sau khi bão số 4 đổ bộ vào các tỉnh ven biển miền Trung, các địa phương miền núi tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam có mưa to, nước sông đã dâng cao, chia cắt nhiều khu vực.
Tại tỉnh Quảng Bình, hoàn lưu bão đã gây ra mưa lớn tại các huyện miền núi Minh Hóa, Tuyên Hóa.
Mưa to từ chiều tối qua đến sáng nay đã khiến nước trên thượng nguồn sông Gianh dâng cao, chia cắt các bản làng thuộc xã Dân Hóa và Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tại ngầm Ca Ai, xã Dân Hóa, nước dâng cao cũng đã gây ngập từ 0,7 m đến 1,2 m, chia cắt cục bộ ba bản của xã này.
Nước lũ đổ về, chảy xiết, dâng cao 1 mét tại một số ngầm tràn tại xã Trọng Hóa đã khiến xe máy, ô tô không qua lại được.
Nhiều bản làng bị cô lập bởi đây là con đường độc đạo.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng đã cắm biển cảnh báo, bố trí lực lượng túc trực để cảnh báo người dân và phương tiện không đi lại khu vực nguy hiểm.
Cũng trong sáng nay, mưa lớn tại các huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị khiến nhiều ngầm tràn qua suối bị nước dâng, chia cắt.
Tại huyện Đắk Rông, nước suối dâng cao đã chia cắt nhiều ngầm tràn tại các xã A Ngo, Tà Rụt, A Vao, Ba Nang.
Có nơi nước dâng qua ngầm tràn hơn 1 mét chảy rất xiết.
Chính quyền địa phương đã cử lực lượng dân quân, quân sự chốt giữ để đảm bảo an toàn cho người dân.
Các đập thủy điện dọc theo sông Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị đã vượt tràn hơn 2 mét và đang có xu hướng dâng cao.
Từ 7 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, nhà máy thủy điện Đắc Rông 1 đã tiến hành xả lũ về hạ du với lưu lượng xả qua van trên 51 mét khối một giây.
Huyện Đắk Rông đã tiến hành di rời các hộ dân vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Nam, sáng ngày hôm nay, bão số 4 đã tan nhưng hoàn lưu bão gây mưa to.
Gây ngập lụt, sạt lở tại nhiều tuyến giao thông trên địa bàn, khiến việc lưu thông gặp nhiều khó khăn.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam bị ngập sâu, các phương tiện đi lại khó khăn.
Xe máy, xe ô tô không thể di chuyển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức chốt chặn, hướng dẫn ngăn không cho xe máy đi qua khu vực này vì dễ xảy ra tai nạn.
Hạn chế xe ô tô lưu thông qua khu vực này.
Bão số 4 cũng gây mưa lớn, làm sạt lở, hư hỏng nhiều tuyến đường liên xã, liên huyện tại các huyện miền núi Phước Sơn, Đông Giang, Tây Giang, Nông Sơn.
Tuyến đường Hồ Chí Minh cũng xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây nguy hiểm cho người, phương tiện lưu thông, nhiều đoạn bị ách tắc cục bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an các địa phương tổ chức chốt chặn, hướng dẫn giao thông, không cho người phương tiện lưu thông trên các tuyến nguy hiểm. Thưa quý vị.
Bão số 4 là cơn bão rất mạnh, có phạm vi ảnh hưởng rộng.
Sau khi đổ bộ vào các tỉnh ven biển miền Trung, bão số 4 đã làm hư hỏng sớm ngày hôm nay 28 tháng 9.
Lực lượng công an các địa phương đã có mặt chủ động phối hợp cùng với các lực lượng và ngành chức năng tập trung khắc phục hậu quả do bão số 4 gây ra.
Nhiều tuyến đường la liệt cây cối gãy đổ, hàng chục cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã kịp dùng cưa thu dọn, đảm bảo cho người và phương tiện lưu thông an toàn, bình thường trở lại.
Tại Đà Nẵng, ngay từ sáng sớm, 30 cán bộ chiến sĩ thuộc Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 3, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có mặt tại các khu vực cây xanh ngã đổ.
Phối hợp với các lực lượng địa phương nhanh chóng tiến hành cắt tỉa dọn dẹp, đồng thời hỗ trợ người dân tháo dỡ các thiết bị chẳng chống nhà cửa.
Tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố như một số xã thuộc địa bàn huyện Hòa Vang, lực lượng công an cũng đã có mặt kịp thời để giúp khắc phục các sự cố sau bão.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
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã huy động lực lượng phương tiện, phối hợp với các đơn vị chức năng cưa cây đổ ngã.
Đồng thời tuần tra tuyên truyền nhắc nhở.
Người dân không đi vào tuyến đường nguy hiểm.
Và dù bão vẫn chưa tan, nhưng hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã tranh thủ ra đường để cưa, chặt, thu dọn các cây xanh bị gãy đổ nằm ngổn ngang trên các tuyến đường để bảo đảm việc thông tuyến.
Ngay sau khi bão vừa chấm dứt thì lực lượng cảnh sát giao thông của phòng PC8 đã huy động tối đa lực lượng phương tiện để tiến hành khảo sát.
Trên tất cả các tuyến đường, đặc biệt là quốc lộ 1 và tuyến đường 14B và quốc lộ Hồ Chí Minh.
Để kịp thời phát hiện những nơi bị cây cối gãy đổ, những nơi nước ngập sâu và sạt lở để kịp thời khắc phục thông tuyến.
Đồng thời là tổ chức lực lượng chốt chặn hướng dẫn giao thông để đảm bảo giao thông thông suốt.
Tuyệt đối không để cho người và phương tiện đi vào những nơi nguy hiểm, không đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an huyện đã phối hợp lực lượng quân đội cùng với lực lượng tại chỗ của cơ sở đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Với những trang thiết bị để.
Giúp bà con khắc phục cái hậu quả của cơn bão số 4.
Cơn bão số 4 cũng đã làm tốc mái nhiều nhà dân, sạt lở nghiêm trọng.
Nước lũ chia cắt ở các huyện miền núi như Phước Sơn, Tây Giang, Đông Giang.
Hiện lực lượng công an đang phối hợp cùng các lực lượng khác khẩn trương giúp người dân dựng lại nhà cửa.
Và hướng dẫn di chuyển an toàn qua các vùng sạt lở.
Sau bão thì mưa rất là lớn sẽ dẫn đến lũ quét, sạt lở và ngập lụt diện rộng.
Do vậy các lực lượng của tỉnh cũng như của lực lượng công an tỉnh đã hết sức khẩn trương, trách nhiệm.
Không chủ quan lơ là và tiếp tục tuyên truyền vận động bằng mọi biện pháp.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho nhân dân, không để những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Dự báo sau bão, mưa to còn kéo dài, nguy cơ sạt lở, lũ ống, lũ quét, ngập lụt trên diện rộng rất cao.
Vì vậy, lực lượng công an các địa phương tiếp tục tuyên truyền, vận động.
Hướng dẫn cho nhân dân biện pháp phòng tránh nhằm bảo đảm an toàn về tính mạng tài sản.
Các lực lượng tiếp tục duy trì ứng trực, bảo đảm quân số, sẵn sàng có mặt xử lý khi có tình huống đột xuất bất ngờ xảy ra.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 4.
Trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an đóng chân trên địa bàn xã Hòa Phú đã tạo điều kiện hỗ trợ cho gần 500 người dân cư trú tại trường.
Nhà trường cũng huy động 100% giáo viên phục vụ cung cấp lương thực cho bà con.
Sau 2 ngày tạo điều kiện giúp đỡ cho bà con tránh trú bão an toàn, trong sáng nay tình hình thời tiết đã ổn định.
Các thầy cô giáo đã chuẩn bị các phần quà cho gần 500 người, chủ yếu là người lớn tuổi và trẻ em.
Nhà trường cũng bố trí xe để đưa người dân trở về lại nhà.
Đây là việc làm hết sức ý nghĩa, lan tỏa hình ảnh đẹp về tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Được biết những năm qua, trường giáo dưỡng số 3 luôn là điểm tựa, chung tay cùng chính quyền địa phương giúp đỡ nhân dân trên địa bàn đóng chân.
Cũng tại thành phố Đà Nẵng, bắt đầu từ sáng mai 29 tháng 9, học sinh sinh viên sẽ đi học trở lại sau 2 ngày nghỉ tránh bão.
Do đó, các cơ sở trường học đã khẩn trương khắc phục hậu quả do bão gây ra, hoàn tất công tác dọn dẹp vệ sinh ngay trong chiều ngày hôm nay.
Ghi nhận sau của phóng viên thời sự.
Trường mầm.
Non Ngọc Lan, quận Hải Châu, bão số 4 đã khiến một cây xanh 10 năm tuổi trong khuôn viên trường bị gãy đổ.
Một số khu vực tấm ốp la phông trong lớp học và hành lang bị hư hỏng, khu vực vui chơi ngổn ngang.
Nhà trường cùng với sự giúp sức của một số lực lượng trên địa bàn phường triển khai công tác cắt tỉa cây xanh và tổng dọn dẹp vệ sinh ngay từ sáng sớm.
trường mầm nguyên trường nong ngọc lan quận hải châu bão số bốn đã khiến một cây xanh mười năm tuổi trong công viên trường bị gãy đổ